Họ vốn quen với cây lúa và con giống từ nhiều năm nay, nên khi xảy ra tình trạng bị mất việc làm, nhóm lao động này ngay lập tức lâm vào tình cảnh khó khăn.